Xin được kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Quý vị thân mến, những ngày mát mẻ, nắng nhẹ, đậm sắc thu tại Bắc Bộ đã qua.
Và từ ngày hôm nay thì Bắc Bộ lại đón ngày nắng nóng.
Nhiệt tăng với mức nhiệt cao nhất trong ngày là từ 33 đến 35 độ C.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ là khu vực tạnh ráo.
Trong khi đó thì từ Nam Trung Bộ về Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ cục bộ có mưa về chiều.
Quý vị hãy chuẩn bị vật dụng che chắn mưa để sử dụng ngay khi cần thiết.
Vâng, và nhịp sống hối hả bận rộn đã trở lại sau kỳ nghỉ lễ.
Học sinh thì bắt đầu năm học mới từ ngày hôm qua.
Đường phố lại thêm nhộn nhịp người và xe.
Quý vị hãy ra đường sớm hơn mọi khi để kịp thời về thời gian cũng như công việc của mình.